Vaccine nhanh chóng, hiệu quả, Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 ngày hôm qua vừa có công điện đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố tăng cường chỉ đạo việc đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng. Các tỉnh cần hoàn thành tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên trong tháng 1 năm 2022 và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Theo công văn 10722 ngày 17 tháng 12 năm 2021 về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản.
Và liều nhắc lại trong quý i năm hai nghìn hai mươi.
Các đơn vị y tế giả soát, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Sau khi giả soát, khẩn trương tiêm đủ liều cho các đối tượng.
Từ mười hai tuổi trở lên, đảm bảo an toàn trong tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương quản lý, bảo vệ tối đa các đối tượng nguy cơ cao.
Đảm bảo được tiêm chủng đủ liều, được tiếp cận các dịch vụ y tế nhanh nhất, tốt nhất ngay tại địa phương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nam và Công an huyện Thanh Liêm.
Tỉnh Hà Nam vừa phối hợp triệt phá tụ điểm ma túy.
Bắt 24 đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bay lắc trong quán karaoke.
Kiểm tra hành chính quán karaoke Diamond thuộc thôn Phúc Nhị, xã Thanh Phong, huyện Thanh Liêm.
Do Trần Xuân Mạnh làm chủ và Trần Đức Thiện làm quản lý.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang 24 đối tượng gồm 12 nam và 12 nữ.
Đang tụ tập tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ, một túi ni lông có chứa ketamin.
Hai viên ma túy tổng hợp, 27 điện thoại di động, hơn 60 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tạm giam 5 đối tượng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đã cận kề, thế nhưng cho đến thời điểm hiện tại thì.
Không khí bán vé tàu, vé xe dịp Tết tại nhà ga, bến xe ở thành phố Đà Nẵng vẫn im lìm.
Lượng vé bán ra chỉ đạt khoảng 20% so với những năm trước.
Tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng, sau thời gian dài tạm ngừng hoạt động.
Vì dịch bệnh và vắng khách.
Các nhà xe đã rục rịch mở bán vé Tết từ tháng trước.
Thế nhưng đến nay, lượng vé bán ra vẫn rất thấp, chủ yếu chỉ giao nhận hàng hóa.
Nhiều nhà xe cũng vì thế mà đóng cửa, ngừng hoạt động hẳn trong dịp Tết này.
Vé bán mấy năm là thấy rồi mà năm nay không có luôn.
Hôm nay bán được 4 năm vé không? Nó sợ họ sợ dịch họ không về.
Đối với các đơn vị vận tải thì người ta đã chuẩn bị phục vụ Tết như hàng năm.
Nhưng mà cái lượng khách đi lại nó rất ít.
Cho nên hiện nay trong bến thì nó có tới 30.
Quầy vé bán vé, nhưng mà hiện nay là có mở được cái 5, 7 quầy.
Cái lượng khách là đi nó rất ít so với mọi năm thì đến bây giờ.
Chúng tôi có thể tính toán là nó mới 10 đến 20%.
Còn đây là phòng bán vé ga Đà Nẵng, nơi chuyên để bán vé tàu Tết Nguyên Đán.
Vốn luôn đông đúc tấp nập thì giờ đây phải đóng cửa im lìm do không có người đến mua.
Quầy bán vé tàu đi trong ngày nay kiêm luôn cả bán vé tàu Tết.
Tất cả đều vắng lặng.
Thi thoảng có vài hành khách đến mua. Sau thời gian dài mở bán.
Ga Đà Nẵng chỉ mới bán được 500 vé tàu Tết, con số thấp kỷ lục từ trước đến nay.
Như mọi năm thì thường mở từ tháng 10. Bắt đầu là từ tháng 10 lượng khách mua bình quân một ngày có.
Ở ga Đà Nẵng có thể bán 100 đến 200 vé. Như thời điểm này thì có ngày không bán được.
cái vé nào có ngày thì bán được ba đến năm vé hiện tại là hành khách đang mở có thể bán được ba đến năm vé
Hiện tại là đường sắt đang mở 4 đôi tàu SE1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bán phục vụ hành khách đi trong dịp Tết.
Tùy theo cái nhu cầu của hành khách, khi mà nhu cầu cao công ty sẽ tiếp tục mở thêm phương án.
Ngoài việc người dân về quê từ nhiều tháng trước thì tâm lý e ngại dịch bệnh và băn khoăn về quy.
Định cách ly của từng địa phương cũng khiến nhiều người chần chừ cân nhắc có nên về quê ăn Tết hay.
Chỉ còn vài tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Không chỉ người dân mà các doanh nghiệp kinh doanh hoạt động vận tải hành khách đều mong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Có những chuyển biến tích cực hơn để hoạt động vận tải hành khách khởi sắc trở lại trong những ngày tới.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố điều chỉnh giá xăng dầu kể từ 15 giờ chiều ngày hôm qua với mức giá tăng mạnh ở tất cả các mặt hàng.
Cụ thể, mặt hàng xăng E5 RON 92 có giá trần là 23.159 đồng một lít, tăng 609 đồng. Xăng RON 953 là 23.876 đồng một lít, tăng 581 đồng.
Ngoài ra, dầu diesel 0.05S có giá trần là 18.239 đồng một lít, tăng 660 đồng, dầu hỏa là 17.138 đồng một lít, tăng 620 đồng.
Dầu mazut 180 cst 3.5 S lên mức mới là 16.
cụ thể mặt hàng xăng e năm ron chín mươi hai có giá trần là mười sáu ba trăm sáu mươi hai đồng một lit tăng sáu trăm mười bảy đồng một lit tăng sáu trăm mười bảy đồng
Như vậy, đây là kỳ điều hành đầu tiên của nhà điều hành theo quy định của Nghị định 95 về kinh doanh xăng dầu.
Thưa quý vị, tin giả trên các trang mạng xã hội không còn là mới mẻ.
Tin giả được ví như một loại virus độc hại, xâm nhập gây rối dư luận, gây rối lòng tin, thậm chí là làm khủng hoảng niềm tin.
Cần phải có những giải pháp xử lý vấn nạn này.
Và yếu tố đầu tiên cần có chính là hành lang pháp lý.
Hiện chế tài xử lý đối với những trường hợp tung tin giả trên mạng xã hội đã có.
Thế nhưng vì sao tin giả vẫn xuất hiện?
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ làm rõ phần nào tình trạng này cùng biên tập viên Trung Kiên.
Kính chào quý vị khán giả, tôi là Trung Kiên, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Thưa quý vị, chỉ cần tìm kiếm từ khóa tin giả.
Là sẽ cho ra hơn 1,3 tỷ kết quả chỉ trong vòng chưa đầy 0,45 giây.
Điều này cho thấy thực trạng của vấn đề tin giả là vô cùng lớn.
Và cũng theo thống kê đã cho thấy mạng xã hội chính là mảnh đất màu mỡ để tin giả phát triển.
Các trang mạng xã hội phổ biến hiện nay là Facebook, Twitter, Instagram.
Theo thống kê, ở Việt Nam có khoảng hơn 75 triệu tài khoản mạng xã hội, tức chiếm khoảng 2 phần 3 dân số.
Tin giả được tung ra dưới nhiều hình thức khác nhau, có thể nhằm vụ lợi.
Nhưng cũng có thể chỉ để câu view, câu like.
Cũng có loại tin giả chỉ nhằm gây hoang mang dư luận với những câu nói hay bức ảnh bị cắt xén, bịa đặt.
Năm 2021, câu chuyện về bác sĩ rút ống thở của người nhà để cứu sản phụ tại thành phố Hồ Chí Minh đã gây bão trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, đây lại là thông tin sai sự thật.
Tin giả luôn luôn tìm cách sản sinh và lây lan như virus với mức độ phát tán rất mạnh.
Bởi tin giả đánh vào tâm lý người dùng mạng xã hội.
Dùng Facebook bây giờ ấy ạ.
Thì nó có nhiều mặt trái lắm.
Thì người ta nói lên đấy thì nó cuốn hút mình lắm.
Mình cảm giác như là rất là tin luôn ấy ạ.
Cho nên họ không ngừng tung tin để hoặc hãm hại một người nào đó.
Họ không ngừng tung tin để hoặc làm lay động suy nghĩ, lay động tư tưởng của một nhóm người nào đó.
Họ không ngừng thông tin để hoặc là làm cho chúng ta nhiễu loạn.
Và chúng ta mặc dù tiếp cận những thông tin giả, thông tin fake news.
Chúng ta lại dẫn đến những hành động thật rất lầm lạc, rất sai trái.
Tin giả thường được gắn với những thông tin, chủ đề nóng nhất, đang gây sự chú ý nhất.
Và trong thời điểm này, dịch bệnh Covid-19 đang là chủ đề được các nhà sản xuất tin giả sử dụng phổ biến nhất.
Chỉ tính riêng trong đợt dịch Covid-19 lần thứ tư vừa qua.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Đã phối hợp xử lý hành chính trên 80 đối tượng, xử lý hình sự một số đối tượng.
Có những đối tượng đã cố tình tung tin.
Đưa thông tin bịa đặt xuyên tạc về tình hình.
Cục An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao trong thời gian qua.
Đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương, các ban ngành chức năng.
Để mà xác minh làm rõ với các đối tượng.
Người dân khi mà tham gia thông tin trên cộng đồng mạng.
Thì thứ nhất là cần phải tìm hiểu những cái thông tin mà chính xác, những nguồn tin thông tin chính thống.
Từ chính phủ, từ Bộ Y tế cũng như là các cơ quan chức năng, các bộ ngành liên quan.
Đó là không tin theo các cái luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Thưa quý vị, một lần nữa phải khẳng định.
Tin giả có tác hại vô cùng lớn.
Nó không hề là vô thưởng vô phạt.
Mà nó có thể hạ thấp uy tín, danh dự của cá nhân, tổ chức cũng như doanh nghiệp.
Vậy làm thế nào để có thể xử lý vấn đề này?
Khi đã có những quy định của pháp luật về tin giả.
Cùng bàn luận trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Anh.
Chuyên gia nghiên cứu về truyền thông.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Oanh đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, mặc dù chúng ta đã tăng cường rà soát, kiểm tra, phát hiện tin giả để ngăn chặn kịp thời.
Thế nhưng tin giả vẫn có những cách thức để tồn tại, thậm chí là phát triển.
Thì ông nhận định gì về thực trạng tin giả, một vấn đề được xác định là nghiêm trọng hiện nay?
Đây là một loại thông tin mà chúng ta cần phải loại bỏ ra khỏi đời sống xã hội.
Tuy nhiên, thực trạng thì những thông tin giả như vậy nó vẫn cứ tồn tại.
Và có vẻ như nó ngày càng được nuôi dưỡng ở cái môi trường, nhất là môi trường mạng xã hội, cho nên nó lại càng phát triển.
Những cái tin giả, tin sai sự thật, tin xuyên tạc ấy, nó có thể chưa phát tác ngay lập tức.
Nhưng về lâu dài thì nó ảnh hưởng rất lớn đến đời sống văn hóa tinh thần, đời sống chính trị, đời sống kinh tế của người dân.
Hiện nay thì rất là nhiều người họ không thể nào họ phân biệt được đâu là tin giả.
Và đâu là tin sai sự thật. Chính vì vậy nên là họ không thể tự bảo vệ bản thân mình trước tin giả.
Vậy theo ông cái vấn đề này thì nó đang bộc lộ những cái hạn chế gì?
Và chúng ta cần phải có những cái quy định hay là những cái hướng dẫn cụ thể như thế nào?
Cái tin giả mà chúng ta nói ở đây, tin sai sự thật chủ yếu xuất hiện trên mạng xã hội là chính.
Trong cái suy nghĩ của tôi thì cái mạng xã hội nó ngày càng phát triển, cho nên người ta.
Cái tin giả nó có thể là thông tin chỉ là một vài chữ nhưng cũng có thể là cả một cái câu chuyện dài bằng hình ảnh.
Cũng là những con người nhưng mà người ta không phân biệt được là con người thật, câu chuyện thật.
Với cái việc là biến những người dân thành những cái diễn viên không chuyên nghiệp để kể những cái câu chuyện giả.
Rồi từ đó họ lừa đảo để kiếm tiền hay là những cái gì đó.
Thì theo tôi nghĩ là thế này, là với cái vấn đề này ấy, thì đòi hỏi là chúng ta nâng cao cái nhận thức của cái công chúng của chúng ta.
Khi tiếp cận với tất cả các loại hình thông tin và truyền thông trên mạng xã hội.
Và quan trọng nhất là kiểm chứng cái nguồn, là độ tin cậy của cái nguồn thông tin mà đem đến cho chúng ta.
Theo quy định thì tùy vào động cơ cũng như hậu quả của người tạo lập hay là tung tin giả.
Thì cơ quan chức năng có thể xem xét xử lý hành chính hoặc xử lý hình sự.
Thế nhưng ông nghĩ sao về mức chế tài này?
Liệu có quá là nhẹ tay và chưa đủ tính răn đe hay không, bởi mức 7,5 triệu hay 15 triệu?
Thì nghe có vẻ là một số tiền lớn nhưng nó cũng có thể không ảnh hưởng quá nhiều.
Đến đời sống của một bộ phận dân cư đang sống ở những nơi thành thị.
Tôi thấy là có những cái đối tượng từ nước ngoài mà tung tin bằng tiếng Việt về cho người Việt Nam ấy.
Là người ta cố tình xuyên tạc sự thật, nói xấu tình hình đất nước và phỉ báng.
Hay là nói xấu lãnh tụ, nói xấu, xuyên tạc đường lối chính sách của đường lối của Đảng.
Họ xuyên tạc đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Nhưng đôi khi những cái tin ấy nó cũng được gọi là tiếp tay lan truyền của những cái người thiếu hiểu biết ở trong nước.
Cho nên là cái việc mà họ bị xử phạt ấy là đôi khi là mình phải làm thật nghiêm, bởi vì họ cố tình.
Họ biết đấy là thông tin sai lệch nhưng họ vẫn cố tình. Thế thì.
Theo tôi thì trên các lĩnh vực chính trị thì Bộ Thông tin Truyền thông đã có nhiều cái chế tài để xử lý về vấn đề này.
Để buộc các cái trang thông tin ở nước ngoài đưa thông tin sai lệch về người Việt Nam.
Và Đảng và Nhà nước Việt Nam xuyên tạc cái đường lối chính sách, chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Rồi phỉ báng, rồi thì làm xúc phạm là các cái lãnh tụ ấy, thì họ đã phải gỡ bỏ các thông tin đó.
Về câu chuyện về chế tài xử phạt thì theo tôi nghĩ là cái mức xử phạt như hiện nay đang có thì vẫn còn chưa đủ sức để răn đe.
Thế thì theo tôi nghĩ trên lĩnh vực thông tin truyền thông cũng cần phải thay đổi để tăng cái mức xử phạt.
Đủ sức răn đe cho một số người lợi dụng cái sự dân chủ hay là cái quyền tự do ngôn luận có thể nêu những cái này cái kia.
Thì theo tôi nghĩ là họ phải chịu trách nhiệm về những lời nói của họ.
Và khi họ chịu trách nhiệm như thế thì họ nói họ phải cân nhắc hơn, và theo tôi cái mức xử phạt cũng phải tăng rất là nhiều.
Bên cạnh những cái chế tài xử lý cụ thể thì chúng ta cần phải làm gì để phòng ngừa từ sớm vấn nạn tin giả?
Theo tôi thì là thứ nhất là cần phải tăng cường cái giáo dục và nâng cao nhận thức cho họ. Thứ hai.
Là những cái đối tượng, với những cái đối tượng mà cố tình thì theo tôi cũng nên là có cái mức xử phạt vi phạm mà tăng nặng.
Có những cái tình tiết, ví dụ anh chỉ vô tình một lần thôi chứ anh không thể vô tình nhiều lần được.
Đặc biệt là những cái đối tượng trẻ, thanh thiếu niên thì tổ chức đoàn hay là các cái trường học, các thầy cô giáo cũng nên trang bị cho các em.
Nhất là trong bối cảnh học online hiện nay ấy, học online trẻ con rất nhiều học sinh đang có rất nhiều những cái cơ hội.
Để tiếp cận với mạng xã hội và với các em hoàn toàn ngây thơ non nớt.
Cứ cái gì hay hiếu kỳ thì các em tham gia vào, các em xem, bấm vào xem.
Cho nên là các bậc cha mẹ cũng như là các thầy cô giáo cần phải kiểm soát và hướng dẫn các cháu.
Để cái việc học online nó không ảnh hưởng gì đến cái quá trình các cháu bị ảnh hưởng của những thông tin xấu độc ở trên mạng.
Tôi nghĩ rằng là ngoài việc chủ động phát hiện và kịp thời xử lý những tin giả và tin sai sự thật.
Thì việc mà chúng ta đăng những cái thông tin có trích dẫn từ những cái nguồn tin chính thống.
Cũng là một cách thức để không tạo điều kiện và cơ hội cho tin giả, tin sai sự thật xuất hiện trên các phương tiện thông tin đại chúng, đúng không ạ?
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đã nhận lời tham dự chương trình.
Thưa quý vị, trong phần cuối của vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ cùng điểm lại một số những quy định của pháp luật về xử lý tin giả.
Và tôi là Trung Kiên, người đồng hành cùng quý vị trong vấn đề và chính sách.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch.
thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây
Thông tin tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về tổng kết công tác kiểm tra, giám sát năm hai nghìn.
Triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Trong năm 2021, công tác kiểm tra giám sát của Đảng tiếp tục được đẩy mạnh.
Thực hiện toàn diện, có nhiều chuyển biến mới.
Theo đó, cấp ủy các cấp đã kiểm tra 51.620 tổ chức đảng và 272.512 đảng viên.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng đánh giá thực hiện đồng bộ việc kiểm tra và giám sát.
Chú trọng những địa bàn, lĩnh vực dễ phát sinh vi phạm, tập trung kiểm tra giám sát cán bộ.
Đảng viên chấp hành quy định về những điều đảng viên không được làm.
Thực hiện trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, nhất là những người đứng đầu, cán bộ chủ chốt.
Khi để xảy ra tham nhũng tiêu cực, những nơi mất đoàn kết nội bộ, vi phạm nguyên tắc điều lệ của Đảng.
Báo Công an Nhân dân có loạt bài kiểm soát các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma túy.
Mở đầu với bài viết kẽ hở trong quản.
Kiểm soát, phản ứng, phản ánh việc lợi dụng kẽ hở trong quản lý và kiểm soát của cơ quan chức năng.
Vừa qua thì các đối tượng đã lợi dụng cấp phép kinh doanh để gom các chất, tiền chất nhằm chiết tách và sản xuất trái phép ma túy.
Trước thực tế với gần 1.000 doanh nghiệp xuất nhập khẩu tiền chất, nguy cơ khó kiểm soát hoạt động này.
Các cơ quan chức năng đã đề xuất chính phủ nhiều vấn đề cơ bản, chiến lược trong công tác kiểm soát các hoạt động.
Đặc biệt luật phòng chống ma.
Túy có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 có những đổi mới quan trọng, bổ sung những quy định về kiểm soát các hoạt động hợp pháp.
Liên quan đến ma túy nhằm khắc phục kẽ hở trong công tác quản lý, kiểm soát, nâng cao hiệu quả phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy.
Trên báo Lao động thông tin, trước tình trạng hàng nghìn xe hàng hóa nông sản ùn ứ tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Hàng trăm xe thanh long phải quay đầu tiêu thụ trong nước với giá như đổ đi.
Nhiều ý kiến không đồng tình với những giải pháp được cho là cứng nhắc, không mới, không hiệu quả của Bộ Công Thương.
Đặc biệt, vai trò của hiệp hội ngành hàng đang rất yếu.
Nhiều ý kiến cho rằng Bộ Công Thương chưa làm tốt vai trò quản lý và điều tiết thị trường, khơi thông dòng chảy thương mại trong thời gian qua.
Bởi tình trạng ùn tắc nông sản tại các cửa khẩu biên giới hầu như năm nào cũng lặp lại.
Chính vì vậy, chính phủ cần làm rõ trách nhiệm của các bộ, trong đó có Bộ Công Thương trong việc này đã gây ách tắc, tổn thất lớn cho doanh nghiệp và bà con nông dân.
Bộ Công Thương phải đi sâu vào chức năng của mình để làm, không chuyển trách nhiệm cho địa phương và Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Như công văn hỏa tốc mà Bộ đã gửi Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân các tỉnh như đã nói ở trên.
Thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Một số quy định nhằm kiểm soát tốt hơn chất lượng dịch vụ vận tải.
Đã bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 vừa qua.
Ghi nhận thực tế cho thấy các đơn vị cá nhân kinh doanh vận tải đã ý thức tự giác chấp hành, tuy nhiên thì vẫn còn.
Thông tin cho biết, theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, thời gian này đơn vị vẫn tích cực tuyên truyền.
Nhắc nhở và vận động tổ chức cá nhân kinh doanh vận tải bằng xe ô tô chấp hành tốt các quy định mới.
Theo quy định tại Nghị định 100/2019 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính lĩnh vực giao.
Các xe kinh doanh vận tải hàng hóa không lắp đặt camera hoặc camera không ghi dữ liệu sẽ bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng.
Lỗi tương tự đối với cá nhân tổ chức kinh doanh vận tải hành khách là từ 5 đến 12 triệu đồng.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại một số tin chính đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Bộ Y tế vừa có công điện đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tăng cường chỉ đạo việc đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng.
Bộ Y tế yêu cầu các tỉnh cần hoàn thành tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên trong tháng 1 năm.
Và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Vụ mua bán vàng nhập lậu từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang với số lượng cực lớn vừa được công an tỉnh An Giang triệt phá.
Tăng vật gồm 3 kg vàng, gần 170.000 usd và 700 triệu đồng.
Tiếp tục khám xét các địa điểm liên quan, lực lượng công an tiếp tục thu giữ 15 kg vàng nữ trang, hơn 2,1 triệu đô la.
Một số ngoại tệ khác và số tiền mặt là 25 tỷ đồng.
Từ 15 giờ chiều qua, giá xăng tăng 609 đồng một lít lên mức 23.159 đồng một lít với xăng RON 92 và xăng RON 95 là 23.876 đồng một lít, tăng 581 đồng.
Một loại virus độc hại.
Xâm nhập gây dối dư luận, làm khủng hoảng niềm tin, đã có chế tài xử phạt, hành lang pháp lý đầy đủ, tuy nhiên tin giả vẫn tồn tại.
Do đó, cùng với việc chủ động phát hiện xử lý tin giả, thì việc đăng tải các thông tin được cập nhật từ các nguồn tin chính thống.
Cũng sẽ là một phương thức giúp hạn chế thông tin giả, tin sai sự thật có cơ hội xuất hiện và len lỏi vào cuộc sống.